Đội tuyển nữ Việt Nam và Thái Lan được đánh giá là hai đối thủ mạnh tại giải vô địch bóng đá nữ Đông Nam Á.
Bước vào trận chung kết, cả hai đội đều cố gắng tạo ra thế trận có lợi cho mình.
Tốc độ trận đấu trong suốt hiệp 1 diễn ra ở mức trung bình.
Sang đến hiệp 2, cả hai đội đều đẩy cao tốc độ nhằm tìm kiếm bàn thắng.
nhưng không tạo ra được nhiều cơ hội ghi bàn thực sự.
Phải đến những phút đầu tiên của hiệp phụ, tuyển nữ Việt Nam mới ghi bàn mở tỷ số.
Nhờ công của Huỳnh Như. Kết thúc 120 phút thi đấu nỗ lực, đội tuyển nữ Việt Nam đã chính thức giành ngôi vô địch.